Quay trở về nhà sau một đêm dài trú bão, bà Vân thất thần trước cảnh đổ nát của ngôi nhà mình.
Toàn bộ ngói lợp, mái tôn đều bị tố lốc cuốn bay.
Các lực lượng công an, quân đội đã tiến hành hỗ trợ bà Vân sửa chữa lại ngôi nhà.
Nhưng nỗi lo trước mùa mưa bão của gia đình vẫn luôn thường trực.
Trong lúc này thì gia đình tôi cũng rất buồn mà cũng chưa biết tính ngày mai đây để mà tính tương lai để mà có làm một căn nhà cho vững chắc để cho mà trận mưa trận nắng.
Hầu hết những hộ gia đình bị thiệt hại do bão đều thuộc diện khó khăn.
Chính vì vậy, sự hỗ trợ kịp thời của các lực lượng chức năng đã giúp bà con xã Kỳ Hoa bớt nỗi lo lắng trước cảnh màn trời chiếu đất. Gia đình thì khó khăn nhưng mà giờ mẹ con thì mẹ già thì khác thì chắc là nói chung nhà sập rồi giờ không biết điều kiện, không biết lấy chi để.
Cơn bão số 4 đã khiến 41 căn nhà của người dân bị tốc mái.
Trong đó có 12 ngôi nhà bị sập đổ hoàn toàn, khiến hai người bị thương.
Thiệt hại trên 1,3 tỷ đồng.
Ở đây bà con là thiếu thốn rất nhiều.
Sau khi thiệt hại rồi thì ngói thiếu, rồi thì các cái vật dụng vật chất để mà cải tạo lại cũng khó.
Cho nên ban chỉ huy quân sự thị xã đưa cả gói dự phòng của tại cơ quan lên, rồi thì mua rui men vật chất để làm lại cho những cái nhà mà khó khăn, không có khả năng để mua.
Công tác khắc phục thiệt hại sau bão vẫn đang được người dân và chính quyền các cấp gấp rút triển khai.
Nhưng phải mất thêm một thời gian nữa, người dân địa phương mới có thể ổn định lại.
Ba Đình đã bố trí lực lượng cảnh sát trật tự, tuần tra, phân làn, phân luồng, hướng dẫn các phương tiện tham gia giao thông một cách thuận lợi, tránh tình trạng ùn tắc xảy ra. Ngoài những cái tổ chức.
bà đình đã bố trí lực lượng cảnh sát trật tự tuần tra phân làn phân luồng hướng dẫn các phương tiện tham gia giao thông một cách thuận lợi tránh tình trạng ủn tắc xảy ra
bà đình đã bố trí lực lượng cảnh sát trật tự tuần tra phân làn phân làn phân làn phân làn
bà đình đã bố trí lực lượng cảnh sát trật tự tuần tra phân làn phân làn phân làn phân làn
Nâng cao ý thức cảnh giác, mặt khác thì tuyên truyền và hướng dẫn các cháu lạc để bàn giao cho gia đình đảm bảo an toàn. Bên cạnh đó thì lực lượng của mũi nhọn của công an quận như hình sự rồi các đội khối điều tra sẽ cùng với công an phường tuần tra kiểm soát và phát hiện bắt giữ những trường hợp mà vi phạm pháp luật. Đối với công tác đảm bảo về an ninh chính trị thì chúng tôi đã giao cho lực lượng an ninh tổ chức các biện pháp phòng ngừa, đặc biệt là tại các khu vực có mục tiêu bảo vệ quan trọng. Các hoạt động có đồng chí lãnh đạo Đảng, Nhà nước, Quốc hội, Chính phủ diễn ra trên địa bàn. Đối với quận Ba Đình thì có một số cái khu vực mà chúng tôi đã phối hợp tốt.
Với công an thành phố để chủ động triển khai dự kiến các biện pháp để tổ chức phân luồng giao thông. Với sự chuẩn bị kỹ lưỡng các phương án bảo đảm an ninh trật tự của lực lượng công an Hà Nội nói chung và công an quận Ba Đình nói riêng.
Chắc chắn người dân thủ đô và du khách sẽ đón kỳ nghỉ lễ mùng 2 tháng 9 trong an ninh, an toàn tuyệt đối.
Quý vị và các bạn vừa theo dõi phần tin tức 24 giờ.
Còn bây giờ sẽ là những thông tin văn hóa xã hội giải trí trong nhịp sống 24 trên.
Hoàng Trí xin chào trường quay Hà Nội, xin kính chào quý vị và các bạn.
Mời quý vị và các bạn cùng theo dõi bản tin nhịp sống 24 trên 7.
Hôm nay tại thành phố Hồ Chí Minh, Ủy ban giải thưởng khoa học Trần Văn Dầu đã tổ chức công bố và trao giải thưởng Trần Văn Dầu.
Chuyên ngành lịch sử cho chương trình Khảo cổ học Nam Bộ.
Giải thưởng danh giá lần này được trao cho Phó Giáo sư Tiến sĩ Bùi Chí Hoàng.
Chủ biên Nhà xuất bản Khoa học Xã hội với công trình khảo cổ học Nam Bộ.
Theo đó, công trình nghiên cứu này gồm hai tập, tập 1 Thời tiền sử và tập 2 Thời sơ tử được phát hành năm 2017-2018 với hơn 1.500 trang.
Theo đánh giá của Ủy ban Giải thưởng Khoa học Trần Văn Dầu, công trình đạt giải thưởng lần này là công trình khoa học có hàm lượng khoa học cao.
Kết tinh những thành tựu nghiên cứu của nhóm các nhà khoa học do Phó giáo sư Tiến sĩ Bùi Chí Hoàng làm chủ nhiệm.
Và trực tiếp tham gia để điều tra cơ bản về hệ thống hóa tư liệu khảo cổ học vùng Nam Bộ giai đoạn 1976-2005.
Trên cơ sở khối tài liệu rất lớn đó, nhóm tác giả đã tiếp tục nghiên cứu chỉnh lý, hệ thống hóa tư liệu.
Đồng thời cập nhật những phát hiện mới đến năm 2012 và biên soạn thành bộ sách Khảo cổ học Nam Bộ thời tiền sử và thời sơ tử.
Giải thưởng khoa học Trần Văn Giàu do cố giáo sư Trần Văn Giàu sáng lập từ năm 2000.
Nhằm tôn vinh các công trình nghiên cứu về lịch sử và lịch sử tư tưởng của Nam Bộ và khu vực cực Nam Trung Bộ từ Ninh Thuận đến Cà Mau.
Kỷ niệm 74 năm ngày Cách mạng tháng 8 và Quốc khánh 2 tháng 9.
Thành phố Hồ Chí Minh sẽ tổ chức nhiều hoạt động văn hóa nghệ thuật tại các khuôn viên của tuyến đường.
Khu vực trung tâm thành phố, các trung tâm văn hóa 24 quận huyện, khu vui chơi giải trí ở thành phố Hồ Chí Minh.
Từ ngày 15 tháng 8 đến ngày 15 tháng 9 tại phố đi bộ Nguyễn Huệ.
Cung văn hóa lao động, nhà văn hóa thanh niên, tuyến đường Đồng Khởi và khu vực công viên Chi Lăng.
Đồng loạt diễn ra triển lãm 50 năm thực hiện di chúc Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Chương trình biểu diễn nghệ thuật đặc biệt tại công viên tượng đài Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Và các chương trình văn hóa nghệ thuật tại Trung tâm Văn hóa quận quyện tối ngày 2 tháng 9.
Chương trình bắn pháo hoa nghệ thuật vào lúc 21 h tối ngày 2 tháng 9.
Tại đầu đường hầm sông Sài Gòn quận 2, tòa nhà Landmark quận Bình Thạnh, công viên văn hóa Đầm Sen quận 11.
Bên cạnh đó, dịp lễ 2 tháng 9 tại các địa điểm công viên, khu vực vui chơi trong thành phố.
Như khu du lịch văn hóa Suối Tiên, công viên văn hóa Đầm Sen tổ chức nhiều chương trình hoạt động vui chơi giải trí.
Nhiều hoạt động biểu diễn nghệ thuật đặc sắc đáp ứng nhu cầu nghỉ lễ của người dân, du khách trong và ngoài nước.
Cũng trong hôm nay, nhằm tổng kết và xác định mục tiêu trọng tâm trong thời gian tới, Hội Doanh nghiệp và Nhà đầu tư tại Thành phố Hồ Chí Minh.
Đã tổ chức đại hội lần thứ hai, nhiệm kỳ 2020.
Với tiêu chí kết nối xúc tiến thương mại trong và ngoài nước, Hội đồng doanh nghiệp và nhà đầu tư.
Tại tp hcm đã đầu tư trên nhiều lĩnh vực như sản xuất kinh tế, khoa học công nghệ, giáo dục và y tế.
Trên địa bàn thành phố và các tỉnh thành trong cả nước.
Hiện nay, Hội đồng Doanh nghiệp và Nhà đầu tư tại Tp hcm đã có 270 thành viên là các doanh nghiệp tập đoàn trong nước.
Trong quá trình hoạt động, đơn vị này đã tổ chức nhiều kỳ sinh hoạt chuyên đề kinh tế, chính sách pháp luật.
Những dự báo có tính định hướng giúp doanh nghiệp tái cấu trúc, tìm giải pháp sản xuất kinh doanh hiệu quả.
Trong thời kỳ khủng hoảng, đại hội lần này cũng là dịp để các doanh nghiệp, nhà đầu tư gặp gỡ.
Trao đổi với lãnh đạo các địa phương về cơ chế chính sách cũng như mở rộng cơ hội đầu tư tại một số tỉnh thành. Thưa quý vị, thành.
Phố Hồ Chí Minh đang vào giữa mùa mưa, theo ghi nhận tại các cơ sở y tế, số bệnh nhân bị rắn độc cắn gia tăng.
Điều đáng chú ý là do sơ cứu không đúng cách nên nhiều bệnh nhân đã bị hoại tử chân tay.
Và theo cảnh báo của các bác sĩ thì người dân cần phải nhận biết rắn độc cắn và sơ cứu ban đầu đúng cách.
Tại bệnh viện Chợ Rẫy, mỗi ngày tiếp nhận 2 đến 3 ca rắn độc cắn, đa số bệnh nhân từ các tỉnh miền Trung, miền Đông, miền Tây chuyển về thành phố Hồ Chí Minh.
Theo các bác sĩ, đây là mùa rắn cắn bởi đặc điểm sinh học của rắn là sinh hoạt theo mùa.
Mùa đông rắn thường ngủ và mùa hè thì ra khỏi tổ đi kiếm ăn. Đặc biệt, mưa lại càng là yếu tố thuận lợi cho rắn di chuyển và kiếm ăn nhiều hơn.
Thường là rắn độc là có hai dấu. Và thứ hai nữa là nó sẽ tiến triển là sưng nề tại chỗ và đau nhức.
Và bắt đầu là nó sưng và nó lan lên. Những trường hợp nặng thì nó có thể là có hoại tử ngay chỗ cái dấu rắn cắn.
Hoặc là nó chảy máu rỉ rả từ cái vết rắn cắn.
Và thời gian theo dõi thì có thể là trong vòng 6 tiếng tới 24 tiếng sau khi bị rắn cắn.
Lợi cho rắn di chuyển và kiếm ăn nhiều hơn.
Nữ bệnh nhân này bị nhiễm độc do rắn cắn khi đang làm cỏ ở vườn nhà, cũng như nhiều bệnh nhân khác tại khoa nhiệt đới bệnh viện Chợ Rẫy.
Bệnh nhân không biết sơ cứu đúng cách.
Theo quan niệm dân gian, khi bị rắn cắn, người bệnh thường sử dụng dây để cột phía trên chỗ rắn cắn nhằm hạn chế sự lưu thông của chất độc.
Nó cắn, nó cứ răng nó mắc ở trong này, thế là tôi tóm.
Cái đầu nó tôi bành mồm ra, tôi gỡ răng ra, cắn một phát là bắt đầu là nó toát hết mồ hôi, xong bắt đầu mặt cứ bừng bừng bừng bừng, xong nó choáng.
Bị rắn cắn xong bắt đầu băng ép lại như vậy để cho nọc độc nó không chạy nhanh lên cơ thể.
Mình nghe người ta nói vậy thôi.
Ở nhà mình mua bán rắn, rồi mình xách cái bao lên á để mình đi bán á, thì nó là nó phóng lên cái là nó cắn, nhưng mà nó không phải ngậm, nó bị xước ra tí thôi.
Mình bị mình chạy vô Chợ Rẫy luôn rồi.
Theo các bác sĩ, sai lầm thường thấy khi bị rắn cắn là nạn nhân thường cột garo vì nghĩ rằng sẽ ngăn chặn nọc độc di chuyển vào máu.
Tuy nhiên, thao tác này đòi hỏi phải được thực hiện đúng mới mang lại hiệu quả.
Nếu cột sai do tình trạng rối loạn đông máu cộng với việc máu không lưu thông, bệnh nhân có thể bị hoại tử phần dưới điểm cột.
Nạn nhân cũng không nên tự đi thẳng lên các bệnh viện tuyến trên vì đường xa và có thể xảy ra nguy hiểm trong quá trình di chuyển.
Mà cần đến ngay cơ sở y tế gần nhất. Việc không xử lý đúng cách sau khi bị rắn cắn có thể khiến bệnh nhân bị nặng hơn.
Mình đừng có cố gắng như là rạch hút cái vết cắn.
Cái thứ hai là không có đắp những cái thuốc mà gọi là cổ truyền hay là lá đồ này kia trên những cái vết thương.
Vì nó có thể gây nhiễm trùng nặng hơn.
Cái mà mình di chuyển khi mà mình bị bất an á, thì nó sẽ làm cho nọc rắn nó di chuyển nhanh hơn, vào trong hệ thống nhanh hơn.
Có thể băng ép bất động giống như.
Trường hợp mà bị gãy xương vậy đó thì sau đó là nhanh chóng đi tới cơ sở y tế gần nhất.
Việc nắm rõ các kỹ năng sơ cứu khi bị rắn cắn, đặc biệt trong thời điểm mùa mưa là cần thiết với tất cả mọi người.
Ngoài ra, người dân cũng cần lưu ý bất cứ trường hợp nào bị rắn cắn, ngay cả khi xác định là rắn lành.
Đều cần xử trí và theo dõi tại bệnh viện như trường hợp rắn độc cắn ít nhất trong 12 giờ đầu.
Nếu trễ sau 24 đến 48 giờ, kết quả điều trị rất kém hoặc không hiệu quả.
Thưa quý vị, ở thành phố Hồ Chí Minh, ngoài vi phạm về niên hạn sử dụng gây ô nhiễm về môi trường.
Những chiếc xe ba bánh, xe lôi tự chế còn liên quan trực tiếp đến những vụ tai nạn giao thông thương tâm.
Thế nhưng việc xử lý loại phương tiện này vẫn gặp nhiều khó khăn.
Những chiếc xe lôi tự chế như này không đảm bảo các điều kiện an toàn kỹ thuật.
Tuy nhiên, phương tiện này đang được rất nhiều lao động nghèo sử dụng để mà vận chuyển hàng hóa trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh.
Và những phương tiện này mà khi tham gia giao thông trên đường.
Thì tiềm ẩn nguy cơ tai nạn rất là cao.
Hôm nay, ông Lê Trung Hiếu lái chiếc xe lô tự chế từ huyện Bình Chánh.
Đi quận 12 để chở nông sản thuê cho thương lái.
Thì bị lực lượng cảnh sát giao thông kiểm tra xử lý.
Chiếc xe không còi, không đèn, trơ khung, không đảm bảo an toàn.
Nhưng là phương tiện mưu sinh chính của gia đình ông.
Không, cái này thì không có, mình không, tốc độ nó không cao.
Thì nói chung là mình chạy thì không có gì là nguy hiểm cả. Nếu mà.

Tốc độ cao quá thì quá nguy hiểm.
Kể cả xe cũng có đầy đủ kể cả ô tô.
Cũng muốn có điều kiện để đổi nhưng mà không có điều kiện.
Thì bắt buộc là cái trung chuyển cái đường nó xa, cũng đi về cả trăm cây số.
Thì cái lôi tự chế thì nó không bằng cái xe này rồi.
Để lôi tự chế thì nó mình ai cũng vậy, không mà không tưởng này.
Cái đó không an toàn, tại vì thắng cái đèn còi là không có, với giấy tờ nó không có.
Theo ghi nhận, hầu hết các xe ba gác, ba bánh, xe lô tự chế đều quá niên hạn sử dụng.
Bộ phận linh kiện xe không đảm bảo an toàn kỹ thuật.
Thời gian qua trên địa bàn, đội cảnh sát giao thông Phú Lâm phụ trách.
Đã xảy ra ba vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng liên quan đến các loại phương tiện này.
Mặc dù lực lượng chức năng đã quyết liệt xử lý, song thực tế vẫn gặp nhiều khó khăn.
Phần lớn cái đây là những cái phương tiện mưu sinh mà cái chế tài xử phạt cũng nặng.
Và có thể là những trường hợp mà không giấy xe tự chế là mình phải tạm giữ và có thể là thậm chí là tịch thu.
Do đó tạo cái tâm lý rất liều lĩnh cho những người lái xe là có thể là.
Thấy lực lượng chức năng làm việc là quay đầu xe hoặc là tìm cách để né tránh kiểm tra.
Thông thường thì xe này rất là cũ kỹ, sử dụng lâu năm có nhiều cái hư hỏng.
Khi mà cái chở hàng cồng kềnh mà có khi là quá giới hạn quy định.
Thì khó khăn trong công tác xử lý của người điều khiển.
Thì do đó tiềm ẩn nguy cơ tai nạn rất cao.
Hiện nay nhà nước có chính sách hỗ trợ cho người dân chuyển đổi các phương tiện xe ba bánh.
Xe thô sơ thiếu an toàn sang các loại xe đảm bảo tiêu chuẩn.
Việc sử dụng xe tự chế không chỉ tiềm ẩn nguy cơ tai nạn mà còn ảnh hưởng xấu đến môi trường, mất mỹ quan đô thị. Bản tin nhịp sống 24/7 ngày hôm nay xin được tạm dừng tại đây. Cảm ơn sự quan tâm theo dõi của quý vị và các bạn. Bây giờ đây thì Hoàng Trí xin mời quý vị chúng ta sẽ cùng quay trở lại trường.

Thưa quý vị, ngày hôm nay, Công an tỉnh Lai Châu phối hợp với Cục Tổ chức Cán bộ Bộ Công an.
Đã tổ chức lễ công bố quyết định tặng thưởng huân chương bảo vệ Tổ quốc hạng nhì.
Và quyết định của Bộ trưởng Bộ Công an về nghỉ công tác chờ hưởng chế độ hưu trí.
Đối với đồng chí Thiếu tướng Lê Văn Bảy, Giám đốc Công an tỉnh Lai Châu.
Dự lễ công bố có đồng chí Thượng tướng Nguyễn Văn Thành, Ủy viên Trung ương Đảng.
Thứ trưởng Bộ Công an, đồng chí Giàng Páo Mỉ, Ủy viên Trung ương Đảng, Bí thư Tỉnh ủy.
Trưởng đoàn đại biểu Quốc hội tỉnh Lai Châu.
Tại buổi lễ, thừa ủy quyền của Chủ tịch nước, đồng chí Giàng Páo Mỉ, Ủy viên Trung ương Đảng.
Bí thư Tỉnh ủy đã trao huân chương bảo vệ Tổ quốc hạng nhì cho đồng chí Thiếu tướng Lê Văn Bảy.
Giám đốc Công an tỉnh. Đây là phần thưởng cao quý của Đảng, Nhà nước.
Ghi nhận sự đóng góp của đồng chí giám đốc công an tỉnh đã có thành tích trong huấn luyện.
Phục vụ chiến đấu, xây dựng lực lượng công an Lai Châu, giữ gìn an ninh chính trị.
Trật tự an toàn xã hội trên địa bàn, góp phần vào xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.
Cũng tại buổi lễ, Thứ trưởng Nguyễn Văn Thành đã trao quyết định nghỉ công tác chờ hưởng chế độ.
Hưu trí đối với đồng chí Thiếu tướng Lê Văn Bảy, Giám đốc Công an tỉnh, đồng thời công bố quyết định.
Giao phụ trách đơn vị từ ngày 1 tháng 9 năm 2019 cho đồng chí Đại tá Vừ A Chía.
Phó Giám đốc Công an tỉnh đến khi có giám đốc mới.
Phát biểu giao nhiệm vụ tại buổi lễ, Thứ trưởng Nguyễn Văn Thành và đồng chí Giàng Páo Mỉ.
Đã chúc mừng và ghi nhận những nỗ lực trong suốt quá trình công tác 41 năm của đồng chí Thiếu tướng Lê Văn Bảy.
Giám đốc Công an tỉnh. Chúc mừng đồng chí Đại tá Vừ A Chía, Phó Giám đốc Công an tỉnh.
Được giao phụ trách đơn vị. Đồng thời, chỉ đạo ban giám đốc công an tỉnh Lai Châu tiếp tục chủ động.
Tăng cường công tác nắm tình hình cơ sở, phòng ngừa và kịp thời phát hiện ngăn chặn.
Giải quyết hiệu quả các vấn đề phức tạp nảy sinh, bảo đảm giữ vững ổn định an ninh trật tự.
Tạo môi trường thuận lợi thực hiện các mục tiêu, nhiệm vụ phát triển kinh tế xã hội của địa phương.
Xã Vi Hương, huyện Bạch Thông, tỉnh Bắc Kạn từng là một trong những địa bàn nóng.
Về tình hình mua bán và tệ nạn ma túy, là xã trọng điểm phức tạp về an ninh trật tự.
Từ năm 2012, Công an tỉnh Bắc Kạn đã điều động một đồng chí công an chính quy về đảm nhiệm chức danh trưởng công an xã.
Sau 7 năm gắn bó với cơ sở, với rất nhiều cố gắng, nỗ lực, Thiếu tá Hoàng Văn Nhân, trưởng công an xã Vi Hương.
Đã phát huy tốt vai trò, trách nhiệm được giao cùng với lực lượng công an xã bán chuyên trách.
Đảm bảo ổn định tình hình an ninh trật tự tại địa bàn.
Từng bước đưa xã Vi Hương ra khỏi danh sách xã trọng điểm phức tạp về an ninh trật tự.
Trước khi về nhận nhiệm vụ trưởng công an xã Vi Hương.
Thiếu tá Hoàng Văn Nhân là cán bộ đội cảnh sát điều tra tội phạm về kinh tế, ma túy và môi trường.
Công an huyện Bạch Thông, tỉnh Bắc Kạn.
Thời điểm đó, Vi Hương là địa bàn nóng về tình hình mua bán sử dụng ma túy.
Kéo theo đó là nạn trộm cắp tài sản.
Nhận nhiệm vụ, đồng chí Nhân và ban công an xã bắt tay ngay vào việc nắm bắt tình hình.
Lập hồ sơ quản lý các đối tượng, tuyên truyền vận động nhân dân chấp hành pháp luật.
Nâng cao cảnh giác, tích cực tham gia tố giác tội phạm.
Từ những việc làm cụ thể, những biện pháp nghiệp vụ được triển khai.
Những vụ án mua bán ma túy, phạm pháp hình sự dần dần được bóc gỡ. Bản thân tôi thì là không phải người địa phương nên là bước đầu vào.
Thì đến địa phương thì là phải làm quen với địa phương trước, sau đó thì đi sâu vào quần chúng thì mình phải trước tiên mình phải nắm bắt được những cái tập quán cũng như là những cái sinh hoạt của người dân, từ đó là mình mới đi sâu vào trong vận động qua các phiếu tố giác ấy thì là cũng sàng lọc.
Và chúng tôi là có tiến hành gọi hỏi cũng như kiểm danh kiểm diện và vận động.
Thì đến nay thì cơ bản trên địa bàn xã thì là cũng về tình hình an ninh trật tự thì cơ bản là ổn định.
Xác định hiệu quả công tác phòng ngừa, chủ động phát hiện tội phạm của công an xã Vi Hương cần phải được nâng cao.
Những buổi gặp gỡ, tiếp xúc với nhân dân như thế này.
Thường xuyên diễn ra.
Trực tiếp xuống địa bàn, đồng chí Hoàng Văn Nhân đã nắm bắt được nhiều vấn đề, thông tin liên quan đến an ninh trật tự.
Cũng là người dân tộc Tày, cùng chung tiếng nói, nhân dân địa phương cũng rất cởi mở.
Chia sẻ những tâm tư nguyện vọng, những khó khăn vướng mắc để cán bộ công an hiểu và tháo gỡ.
Từ đó, sợi dây gắn kết tình nghĩa quân dân ngày một bền chặt.
Qua thực tế, từ khi có đồng chí Nhân về đây.
chúng tôi rất yên tâm
Yên tâm về tình hình an ninh trật tự. Trước đây thì phức tạp lắm.
Dù là việc riêng của gia đình hay bất cứ vấn đề gì.
Đồng chí cũng giúp đỡ, trách nhiệm, gần dân nên được nhân dân chúng tôi tin yêu lắm.
Với một trưởng công an chính quy thì cũng phải đánh giá rằng.
Với cái được đào tạo cơ bản trong cái trường của công an.
Cho nên là công tác tham mưu cho cấp ủy và chính quyền địa phương.
Để có cái định hướng thực hiện các nội dung về an ninh trên địa bàn.
Vi Hương bây giờ đã mang một diện mạo khác.
Với sự chuyển biến rõ nét trong tình hình an ninh trật tự.
Tuy nhiên, chủ yếu nhân dân địa phương là người dân tộc thiểu số.
Có đời sống kinh tế khó khăn, hiểu biết về pháp luật còn chưa đầy đủ.
Đây vẫn sẽ là địa bàn các đối tượng có thể lợi dụng để tiếp tục hoạt động phạm tội.
Việc tăng cường thêm công an chính quy xuống xã là cần thiết.
Từ đó phát huy vai trò nòng cốt, gần dân, sát dân.
Giải quyết hiệu quả các vấn đề phức tạp ngay từ cơ sở.
Củng cố niềm tin của nhân dân đối với lực lượng công an.